Tội phạm, chủ yếu là tội phạm cướp giật tài sản của du khách tại phố cổ Hội An, tỉnh Quảng Nam diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an thành phố Hội An đã tăng cường công tác tuần tra mai phục.
Đồng thời kết hợp nhiều biện pháp như là sử dụng camera an ninh.
Vận động người dân hỗ trợ phối hợp để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Đầu tháng 3 năm 2018, trên địa bàn thành phố Hội An xảy ra nhiều vụ cướp giật tài sản của người nước ngoài.
Ngoài phương thức thủ đoạn đi xe máy áp sát khách du lịch đi xe đạp để cướp giật túi xách trên xe của họ.
Các đối tượng còn táo tợn xông vào nhà hàng để cướp giật tài sản.
Từ công tác sàng lọc đối tượng hình sự trên địa bàn, Công an thành phố Hội An đã xác định Dương Chiến Thắng, 19 tuổi.
Và Nguyễn Khánh Huy, 18 tuổi, là hai đối tượng đã thực hiện 6 vụ cướp giật tài sản.
Chủ yếu của du khách nước ngoài trong tháng 3 năm 2018 trên địa bàn thành phố Hội An.
Việc mà tấn công đối với tội phạm cướp giật thì là đã được là lãnh đạo công an thành phố đã quán triệt rất là rõ.
Đối với các đội nghiệp vụ và đối với công an phường xã.
Đặc biệt là vận động cái người dân là tích cực tham gia vào công tác là truy bắt đối tượng.
Từ những anh là lái taxi, rồi những anh thanh niên, rồi những người dân bình thường.
Buôn bán bình thường. Nếu phát hiện là truy đuổi ngay.
Hoặc là phải làm sao mà biết được cái nhận dạng đặc điểm, báo ngay cho công an để có cơ sở là truy bắt.
Từ những biện pháp này đã có nhiều người dân Hội An không ngại nguy hiểm.
Rủi ro truy bắt tội phạm cướp giật, góp phần cùng lực lượng công an giữ bình yên cho môi trường du lịch của thành phố.
Mới đây, khi phát hiện một nữ du khách bị cướp giật tài sản.
Hai công dân phường Cẩm Châu, thành phố Hội An là anh Đoàn Ngọc Dương và anh Lê Hồng Phong.
Đã lấy xe máy đuổi theo khống chế, bắt giữ đối tượng cùng tang vật và bàn giao cho lực lượng công an. Đi đuổi nó là em không nghĩ đến điều gì hết, mà sau khi bán được là em là mình cũng hơi phiêu quá. Sau khi thực hiện xong mình cũng thấy người dân mình Hội An là cũng đó, vì khách du lịch còn ngày là còn đông, khi họ tới mà có tệ.
Không chỉ lực lượng công an mà bản thân nhiều người dân phố cổ Hội An đã và đang nỗ lực, không ngại khó khăn.
Nguy hiểm, tấn công mạnh tội phạm cướp giật, với một mục tiêu chung là góp phần giữ gìn môi trường tự nhiên.
Môi trường xã hội thành phố Hội An thực sự trong lành, thân thiện, văn minh đối với du khách.
Qua công tác điều tra thu thập chứng cứ, hôm qua, Công an huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh đã tiến hành bắt khẩn cấp.
10 đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản.
10 đối tượng gồm Nguyễn Thành Trí, Nguyễn Quốc Trường, Cao Trí Khôi, Nguyễn Bảo Quốc Huy, Trần Nguyễn Anh Tuấn.
Lê Văn Luân, Nguyễn Vũ Liên, Trần Văn Mai, Lê Thanh Phong cùng chú tại huyện Tân Biên và Trương Văn Nhơn.
Chú huyện Châu Thành khai nhận nguyên nhân thực hiện hành vi trộm cắp là để có tiền sử dụng ma túy.
Từ tháng 9 năm 2017 đến nay, băng nhóm này đã thực hiện trên 30 vụ trộm cắp tài sản.
Hiện công an huyện Tân Biên đã tạm giữ hình sự 4 đối tượng là Trí, Khôi, Huy và Tuấn, sau đối tượng còn lại cho tại ngoại.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online. Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong chương trình An ninh 24 giờ vào lúc 17 giờ 30 phút chiều nay. Còn bây giờ xin được mời chị Thu Thủy và Viu Anh tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh. Cảm ơn biên tập viên Thu Hương về những thông tin rất đáng chú ý chị vừa cung cấp, và chúng tôi sẽ còn chờ đợi những thông tin mới hơn vào bản tin chiều nay. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm sau ít phút. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đối tượng Hà Thị Hảo, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại thôn Quang Xá, xã Quang Hưng, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên. Đối tượng Nguyễn Văn Huy, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Quang Xá, xã Quang Hưng, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên. Và đối tượng Nguyễn Thị Quyên, sinh năm 1966, hộ khẩu thường
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Trước vành móng ngựa. Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.